Lạng Sơn là một tỉnh miền núi có đa số là người dân tộc thiểu số như Nùng chiếm gần 50%, Tày chiếm hơn 35%, còn lại là các dân tộc Kinh, Giao, Hoa, Sán Chay.
Do đó, Lạng Sơn hết sức quan tâm thực hiện đề án tăng cường dạy tiếng Việt cho trẻ mầm non, học sinh tiểu học vùng dân tộc thiểu số giai đoạn 2016-2020, định hướng đến năm 2025 nhằm cụ thể hóa quyết định 1008 của Chính phủ.
Trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn có 11 đơn vị cấp huyện, thành phố với nhiều trường học ở vùng sâu, vùng xa. Vì vậy, việc vận động trẻ đến trường rất khó khăn, nhất là bậc học mầm non và tiểu học.
Đặc biệt trong quá trình học tập, làm sao để các em tiếp thu được bài giảng, làm quen nhanh với tiếng Việt lại càng khó đối với các thầy giáo, cô giáo công tác ở đây.
Ngay từ bậc học mầm non, nhiều trường đã chủ động giáo dục theo phương châm chơi và học. Các giáo viên phân loại khả năng nắm bắt tiếng Việt của trẻ để có phương pháp giáo dục phù hợp.
Chúng tôi là bản thân là giáo viên thì thường xuyên trao đổi trò chuyện và đọc thơ kể chuyện trong các tiết dạy và cho trẻ chơi và hoạt động những trò chơi dân gian.
Đọc các bài ca dao, đồng dao để phát triển ngôn ngữ cho trẻ, để trẻ có thể phát âm được lưu loát.
Tại các trường học ở vùng sâu vùng xa trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn, khi giảng dạy, ngoài phát âm bằng tiếng Việt, các thầy giáo cô giáo còn dùng tiếng dân tộc của học sinh để trao đổi, giải thích cho các em dễ nắm bắt và tiếp thu.
Bài được nhanh hơn. Từ đầu năm học trong công tác tập huấn thì chúng tôi đã cử giáo viên đi tập huấn cấp tỉnh và về tập huấn lại cấp trường để tăng cường tiếng Việt cho các em trong tất cả các môn học.
Sau qua đó các em tự tin hơn trong việc giao tiếp cũng như là các cái hoạt động ở trong lớp.
Thực tế cho thấy tại các địa bàn vùng sâu vùng xa của tỉnh Lạng Sơn, các em có rất ít môi trường để giao tiếp bằng tiếng Việt.
Vì ngoài lên lớp, ở nhà các bậc phụ huynh chủ yếu giao tiếp, trao đổi với các em bằng tiếng dân tộc thiểu số.
Do vậy, các nhà trường đã tích cực hơn trong việc rèn luyện tiếng Việt cho học sinh.
Đến nay, nhiều cơ sở giáo dục trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn đã có tỷ lệ trẻ học hết cấp tiểu học được tăng cường tiếng Việt đạt từ 95 đến.
99%. Chỉ đạo các nhà trường thực hiện tốt dạy học tích hợp, lồng ghép môn tiếng Việt cho học sinh dân tộc thiểu số vào các môn học chính khóa và các hoạt động ngoài giờ lên lớp.
Thông qua nhiều hình thức khác nhau và chỉ đạo các nhà trường thực hiện tốt việc cho trẻ làm quen với tiếng Việt thông qua các môn học và hoạt động giáo dục.
Việc tăng cường giáo dục tiếng Việt là rất quan trọng để cho các em học sinh dân tộc thiểu số hình thành nên kỹ năng cơ bản, tạo tiền đề để học tập.
Lĩnh hội tri thức của các cấp học tiếp theo, góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống và phát triển bền vững các dân tộc thiểu số, đóng góp vào sự tiến bộ, phát triển của đất nước.